Theo Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, tính đến hết tháng 8 năm nay, đã có 41 đường bay quốc tế đến Đà Nẵng với 482 chuyến một tuần và 11 đường bay nội địa với 665 chuyến một tuần.
Trong 41 đường bay quốc tế có 17 đường bay thường kỳ với tần suất 399 chuyến một tuần và 24 đường bay thuê chuyến với tần suất 63 chuyến một tuần từ các thị trường Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Thái Lan, Malaysia, Singapore, Qatar, Đài Loan, Hồng Kông.
Dự kiến tháng này, hãng hàng không Eva Air sẽ mở đường bay thẳng Đà Nẵng, Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc và khai thác khách Mỹ đến Đà Nẵng.
Tháng 10 tới sẽ có thêm các đường bay trực tiếp Jakarta Đà Nẵng.
Hãng hàng không Cambodia Angkor Air của Campuchia mở đường bay Phnom Penh và Viên Chăn Đà Nẵng với tần suất 4 chuyến một tuần.
Và hãng hàng không Vietjet sẽ khai thác thêm hai đường bay mới Đà Nẵng, Haneda, Nhật Bản với tần suất 7 chuyến một tuần và Đà Nẵng, Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc với tần suất 4 chuyến một tuần.